Sáng nay 30 tháng 11, thi thể và cho cốt 23 nạn nhân còn lại trong vụ việc 39 nạn nhân thiệt mạng.
Tại hạt Essex, Đông Bắc London, Anh đã được đưa về đến sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Như vậy, trong các ngày 27 và 30 tháng 11 vừa qua, Bộ Ngoại giao đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Và địa phương của Việt Nam và Anh hoàn tất việc đưa thi thể và tro cốt 39 nạn nhân về nước.
Bàn giao cho gia đình. Đây là kết quả của sự chỉ đạo sát sao của Thủ tướng Chính phủ.
Nỗ lực của Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán Việt Nam tại Anh cùng nhiều cơ quan chức năng và địa phương.
Trong nước trong việc phối hợp chủ động chặt chẽ với phía Anh, hướng dẫn các gia đình có người bị nạn.
Những thủ tục cần thiết, khẩn trương đưa thi thể và cho cốt các nạn nhân về nước.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam cũng đã hỗ trợ tích cực, tạo điều kiện thuận lợi cho việc vận chuyển thi thể.
Và cho cốt các nạn nhân. Quá trình xác minh danh tính, bảo hộ công dân và đưa thi thể và tro cốt.
Các nạn nhân về nước đều được tiến hành trên tinh thần nhân đạo, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Và quy định pháp luật và tập quán của Việt Nam và Anh.